Vỡ đập thủy điện Trung Sơn như các thông tin trên. Tại cơ quan công an, các đối tượng này khai nhận do thấy mực nước lên cao cùng với đó là người dân ở gần nhà máy thủy điện Trung Sơn nghe tiếng còi báo động và di tản lên núi nên Quyền và Mười cho rằng đã xảy ra vỡ đập và đăng tải thông tin này lên trang Facebook cá nhân nhằm câu like. Hiện công an huyện Quan Hóa đang tiếp tục điều tra xác định rõ động cơ mục đích của các đối tượng trong việc tung tin thất thiệt để xử lý theo quy định của pháp luật. Còn liên quan đến tin đồn vỡ đập thủy điện Bản Vẽ khiến hàng nghìn người dân ở huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An và vùng hạ du hoảng loạn, thậm chí là hàng trăm người đã hối hả chạy lên núi lánh nạn. Vào chiều ngày hôm qua, Công an huyện Tương Dương cho biết đã khoanh vùng được một số người đã tung tin đồn thất thiệt này.
Trước đó vào sáng ngày 31 tháng 8, nhiều tài khoản Facebook đã đồng loạt tung tin vỡ đập thủy điện Bản Vẽ.
Cùng thời điểm này, lượng nước đổ về vùng hạ du rất lớn khiến người dân hoảng loạn.
Hàng trăm người dân ở huyện Tương Dương chạy lên núi lánh nạn.
Tuy nhiên, lãnh đạo huyện Tương Dương lập tức bác bỏ thông tin này.
Ngay sau đó, công an huyện Tương Dương đã vào cuộc làm rõ.
Đến thời điểm hiện tại đã xác định được một số đối tượng nghi vấn và đang làm rõ hậu quả để đưa ra các hình thức xử lý.
Nếu xét thấy hậu quả của việc tung tin đồn này là nghiêm trọng thì có thể xử lý hình sự, còn không sẽ xử phạt hành chính.
Bản tin tiếp tục với thông tin về tình hình mưa lũ đang gây ra nhiều thiệt hại tại các tỉnh miền núi phía Bắc.
Thống kê cho đến thời điểm này đã có 3 người thiệt mạng và hàng trăm ngôi nhà bị sập đổ hư hỏng.
Tuyến đường giao thông bị chia cắt, sạt lở nghiêm trọng do mưa lũ.
Tại Lào Cai, mưa lớn từ sáng 31 tháng 8 đã làm hư hỏng 23 ngôi nhà.
Tại xã Võ Lao, Văn Sơn, huyện Văn Bàn, do nước lũ dâng cao nên người dân phải di chuyển ngay trong đêm.
Nhiều diện tích hoa màu bị cuốn trôi.
Còn tại Sơn La, tuyến quốc lộ 6 hiện đang bị chia cắt nghiêm trọng nhiều giờ do hàng chục điểm sạt lở.
Giao thông gần như bị tê liệt, hàng đoàn xe phải nằm lại từ đêm 30 tháng 8 đến giờ chưa thể thông tuyến.
Theo báo cáo nhanh của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Sơn La.
Tính đến nay, mưa lũ đã làm một người chết ở huyện Mai Sơn, hai người bị thương ở các huyện Bắc Yên và Sốp Cộp.
Mưa lũ làm 1.521 nhà ở tỉnh Sơn La bị ảnh hưởng, trong đó 37 nhà bị sập đổ hoàn toàn.
154 nhà bị sạt lở, 500 nhà bị ngập, 618 nhà phải di rời khẩn cấp.
Tại Điện Biên, mưa lũ đã khiến 52 ngôi nhà bị thiệt hại.
Mưa lũ cũng làm 3 điểm trường bị ngập lụt sạt lở.
Ba phòng học bị lún, 9 công trình thủy lợi bị hư hỏng.
Hàng nghìn mét kênh bị đứt gãy, sạt lở hư hỏng.
Bốn công trình nước sạch bị hư hại, 900 mét ống dẫn nước bị cuốn trôi.
Đợt mưa lũ xảy ra trên địa bàn tỉnh Điện Biên từ ngày 27 tháng 8 đến ngày 31 tháng 8.
Đã gây thiệt hại cho tỉnh hơn 150 tỷ đồng.
Theo Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Yên Bái.
Đã có một người tử vong tại xã Thạch Lương, huyện Văn Chấn.
Nhà bị thiệt hại, ảnh hưởng 581 ha lúa hoa màu.
Nhiều tuyến đường và công trình thủy lợi bị sạt lở hư hỏng, ước tính thiệt hại 22 tỷ đồng.
Mưa lũ cũng gây thiệt hại nặng nề về tài sản cho nhiều địa phương trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa.
Đặc biệt là các huyện miền núi của tỉnh.
Trong đó, trên địa bàn huyện Quan Hóa, mưa lũ làm 11 nhà bị sập.
Nhà bị sạt ta luy, bị ngập, sạt lở đất và trong khu vực nguy hiểm phải di rời.
Mưa lũ lớn diễn ra trong những ngày qua kết hợp với thủy điện xả lũ đã khiến cho các tỉnh Thanh Hóa.
Nghệ An, Điện Biên, Sơn La chịu thiệt hại nặng nề.
Thông tin từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, cho đến 4 giờ sáng ngày hôm nay.
Ngày 1 tháng 9, mực nước trên sông Thao tại Yên Bái ở mức 32,06 m trên báo động 3 0,06 m.
Trên sông Thương tại Phủ Lạng Thương 5,41 m, trên báo động 2 là 0,11 m.
Trên sông Cầu tại đáp cầu 5,12 m, dưới báo động 2 0,18 m.
Ngoài ra, mức nước tại một số khu vực như trên sông Bưởi tại Kim Tân cũng đạt 12,54 m.
trên báo động 3 0,54 m, trên sông Mã tại Cẩm Thủy là 21,57 m, trên báo động 3 1,07 m.
Tại Lý Nhân là 12,4 m trên báo động 3 0,4 m, tại Giàng 5,51 m ở mức báo động 2.
Trên sông Cả tại Dừa là 22,69 m, trên báo động 2 1,19 m.
Tại Nam Đàn là 5,44 m ở mức báo động 1.
Cảnh báo tình trạng sạt lở đất.
Quét ngập lụt vùng trũng tiếp tục diễn ra ở vùng núi Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Đặc biệt là tại các tỉnh như Hòa Bình, Yên Bái, Lào Cai, Lai Châu, Điện Biên, Sơn La, Thanh Hóa và Nghệ An.
Ngập úng tại các vùng trũng thấp, đặc biệt là tỉnh Hòa Bình, Sơn La, Yên Bái, Phú Thọ, Thanh Hóa và Nghệ An.
Thưa quý vị, trong những ngày này khi mà học sinh cả nước đang chuẩn bị bước vào năm học mới.
Thì ngày hôm nay tại thôn Vạn Xuân 2, xã Hành Thiện, huyện Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi đã bao trùm không khí tang thương.
Khi một nhóm trẻ gồm 4 em đều là anh em ruột và họ hàng đã bị tử vong do đuối nước.
Và đây là vụ đuối nước thứ hai liên tiếp xảy ra trong 2 ngày qua, làm 6 học sinh tử vong.
Sự việc một lần nữa đã báo động tới các bậc phụ huynh cần phải lưu tâm đến nguy cơ tai nạn đuối nước ở trẻ em.
Chiều 31 tháng 8, nhóm trẻ gồm anh em sinh đôi Trần Đức Vĩ, Trần Đức Đại, 9 tuổi, học lớp 5.
Và hai chị em ruột Trần Thị Thanh Uyên 10 tuổi, Trần Thị Thanh Trúc 5 tuổi.
Đều ở thôn Vạn Xuân 2, xã Hành Thiện, rủ nhau ra sông Vệ, đoạn chảy qua thôn Vạn Xuân 2 để chơi.
Trong lúc lội nước, không may cả bốn em đã bị đuối nước và tử vong.
Sau khi phát hiện vụ việc, ngay trong đêm, chính quyền địa phương đã huy động lực lượng cùng người dân.
Tìm kiếm được thi thể của hai anh em sinh đôi Trần Đức Vĩ và Trần Đức Đại.
Riêng hai chị em Trần Thị Thanh Uyên và Trần Thị Thanh Trúc, đến sáng nay mùng 1 tháng 9, lực lượng cứu hộ đã tìm được xác. Đêm một hôm là rất.
Tích cực, đặc biệt nhân dân ở đây là coi như là cả mấy trăm con người ta coi như là ùa ra sông mà đi kiếm tìm các cháu. Được biết, hoàn cảnh gia đình các cháu khó khăn, thiếu thốn. Riêng hai anh em Vĩ và Đại có 8 anh em ruột.
Trẻ nhỏ nó ra nó dụ nó bắt tôm bắt cá, nước có bùi nó cạn rồi nó sụp thôi, sụp rồi chắc nó lôi kéo thôi với nhau rồi xuống hết qua bốn. Trước đó vào chiều 30 tháng 8, một nhóm học sinh trường tiểu học số 1 Bình Hải, xã Bình Hải rủ nhau đi tắm biển ở Gành Yến, xã Bình Hải.
Trong lúc tắm, không may hai em học sinh lớp 5C đã bị đuối nước.
Người dân đã tập trung tìm kiếm và vớt xác hai em đưa về gia đình an táng.
Như vậy là trong gần một tháng qua, trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi có gần 10 học sinh bị tử vong do đuối nước.
trong lúc tắm không may hai em học sinh bị đuối nước
Khi đã có nồng độ cồn, các nhà xe chấp hành đón trả khách đúng nơi quy định, không được chở quá số người cho phép. Cũng trong dịp lễ, lực lượng cảnh sát giao thông thành phố Hồ Chí Minh sẽ tăng cường tuần tra kiểm soát để kịp thời phát hiện, ngăn chặn các hành vi vi phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối tượng Hoàng Quế Anh sinh năm 1978, hộ khẩu thường trú tại 34 trên 26 Trần Nguyên Hãn, phường Cát Dài, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Đối tượng Hứa Văn Tiến sinh năm 1965, hộ khẩu thường trú tại tổ 52.
Phường Trung Liệt, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Và đối tượng Ngô Quế Vân sinh năm 1955, hộ khẩu thường trú tại 17/2.
Dư Hàng, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai mươi ba hai mươi hai bốn trăm bảy mươi một
Hoặc 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
cảnh sát điều tra bộ công an